Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân.
Công ty Tuấn Nhân được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác chế biến đá tại mỏ đá Buôn Cờ Mông, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Từ năm 2022 đến 2023, với vai trò là giám đốc công ty, Hoàng đã có hành vi chỉ đạo, tổ chức thực hiện hoạt động khai thác đá xây dựng ngoài phạm vi khu vực được cấp phép.
Với khối lượng đá ba gian là hơn 73 mét khối, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá rừng tại Gia Lai trong đêm 30 Tết, hạt Kiểm lâm huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó tại tiểu khu 1003 thuộc lâm phần quản lý.
Của Ban Quản lý rừng phòng hộ Iammer, lợi dụng dịp Tết Nguyên đán, hơn 30 đối tượng cùng với 8 xe công nông đã tràn vào tiểu khu 1003 để cưa hạ gỗ.
Khi bị phát hiện thì nhóm đối tượng này đã bỏ lại tang vật và có hành động là chống đối, chửi bới, đe dọa lực lượng chức năng trước khi xe chạy rời khỏi hiện trường.
Qua kiểm đếm thì có hơn 180 lóng gỗ tròn bị cưa hạ thuộc chủng loại gỗ dầu.
Hạt Kiểm lâm huyện Chư Prong đã ra quyết định khởi tố, chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Prong tiếp tục điều tra làm rõ.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có công văn báo cáo Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an kết quả sơ kết 6 tháng triển khai thực hiện công điện số 766 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh.
Kết quả 6 tháng qua thì Công an tỉnh đã phát hiện và xử lý 22 vụ với 33 đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Đã khởi tố 21 vụ, 32 bị can cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, một vụ, một bị can cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an các đơn vị địa phương đã tiến hành kiểm tra 188 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, phát hiện, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 17 cơ sở với tổng số tiền là hơn 140 triệu đồng.
Với các lỗi vi phạm các quy định của pháp luật về quản lý an ninh trật tự đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu của người xuất khẩu lao động trong giải quyết các thủ tục pháp lý, tìm nhà ở, hỗ trợ việc làm, đặc biệt là làm visa giá rẻ.
Nhiều kẻ gian đã tận dụng thời cơ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân với thủ đoạn hết sức tinh.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này. Với kinh nghiệm 7 năm sinh sống làm việc tại Nhật Bản, Trần Thị Kim Gương, 35 tuổi, trú ấp 1, xã Thạnh Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đã lên các hội nhóm trên mạng xã hội về xuất khẩu lao động để tìm kiếm con mồi.
Đánh vào tâm lý ham rẻ, muốn nhanh chóng, đơn giản thủ tục, Gương đã câu nhử, thường xuyên nhắn tin tương tác tạo uy tín về chất lượng dịch vụ hỗ trợ làm visa, thậm chí còn gạ cho người lao động mượn tiền để làm thủ tục.
Bằng thủ đoạn trên, mới đây Gương đã chiếm đoạt 272 triệu đồng của một phụ nữ nguyên quán Krongpa, Gia Lai, hiện đang lao động tại Nhật Bản.
Lấy một cái Facebook ảo, xong rồi em bình luận, xong rồi cái bạn bị hại thì bạn đó mới nhờ em làm.
Em lấy một Facebook khác nữa, em bình luận, ý là em nói cho bạn đó tin, đặng bạn đó làm, bạn đó gia hạn visa này nọ đó, đặng bạn đó chuyển tiền cho em.
Gần đây, các đối tượng lừa đảo còn tạo website, Facebook nhái các công ty xuất khẩu lao động uy tín, đăng tải các hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch, khiến nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Nhanh chóng tiến hành các biện pháp phong tỏa tài khoản, truy xét, truy tìm đối tượng liên quan đến tài khoản phạm tội.
Đồng thời đã cử các trinh sát đi địa bàn các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai để tiến hành rà soát.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn để đấu tranh làm rõ. Với những tài liệu và chứng cứ thu thập được, đối tượng thừa nhận về hành vi lừa đảo.
Năm 2023, số lượng lao động xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Gia Lai là hơn 1.500 người.
Để tránh bị lừa đảo, người lao động cần hết sức tỉnh táo.
Khi có nhu cầu làm visa lao động cần tra cứu các doanh nghiệp dịch vụ được cấp giấy phép tại Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội qua website www.dulab.gov.vn.
Thưa quý vị, theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, Việt Nam nằm trong top 3 nền kinh tế đang phát triển trên thế giới.
Xuất khẩu hàng hóa sáng tạo hàng đầu với 14.153 triệu đô la Mỹ.
Các ngành kinh tế sáng tạo.
Gồm có thủ công mỹ nghệ, thời trang và thiết kế, nghệ thuật ẩm thực, nghệ thuật biểu diễn, nghệ thuật tạo hình.
Phim và truyền thông, công nghệ thông tin và kỹ thuật phần mềm.
Trong đó thì nhân tố hỗ trợ kinh tế sáng tạo tại Việt Nam là dân số trẻ, hiểu biết về công nghệ, chính sách tạo thuận lợi của nhà nước.
Di sản văn hóa phong phú, quá trình số hóa diễn ra nhanh chóng và tăng cường hội nhập với kinh tế toàn cầu.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản.
Về việc đẩy mạnh cho vay thu mua kinh doanh lúa gạo khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Công văn nêu rõ, Ngân hàng Nhà nước đề nghị các ngân hàng thương mại chủ động cân đối nguồn vốn.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn vay của người dân, doanh nghiệp sản xuất, chế biến, thu mua, tạm trữ, xuất khẩu lúa gạo.
Nhất là thu mua lúa hàng hóa vụ đông xuân 2023-2024 tại các tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Không để xảy ra tình trạng người dân và doanh nghiệp.
Có phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả, đáp ứng đầy đủ.
Quy định của pháp luật mà không tiếp cận được vốn vay.
Ngoài ra thì các ngân hàng thương mại phải tăng cường hoạt động kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Để có các giải pháp tháo gỡ khó khăn kịp thời, phối hợp với Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Hiệp hội Ngân hàng Lúa gạo Việt Nam thông tin các chính sách tín dụng của Ngân hàng Nhà nước.
Cho các doanh nghiệp là hội viên để biết và tham gia khi có nhu cầu.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì với việc triển khai đề án 06 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Nhiều mô hình và tiện ích nổi bật đã dần quen thuộc với người dân.
Và mang lại hiệu quả rất cao trong việc cải cách thủ tục hành chính.
Trong đó thì có mô hình triển khai nền tảng quản lý lưu trú bằng phần mềm thông báo lưu trú.
Tại các cơ sở lưu trú và điều này đã góp phần giảm chi phí đi lại.
Tiết kiệm thời gian và công sức cho người dân cũng như là doanh nghiệp.
Tạo thuận lợi cho lực lượng chức năng trong việc tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hành chính.
Nằm trên địa bàn phường An Mỹ, đây là một trong những cơ sở lưu trú nằm trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Hiện đang được công an phường hướng dẫn sử dụng phần mềm ASM.
Với quy mô nhỏ, khách có thời gian lưu trú ngắn.
Vì vậy, tính năng, tiện ích của hệ thống này đã được chủ cơ sở đánh giá cao.
Qua cái phần mềm của công an phường cũng như công an thành phố hướng dẫn.
Phần mềm mới nhất.
Tôi thấy thứ nhất là tiện ích là mình thống kê được cái tháng quý.
Hiện báo cáo hàng tháng hàng quý cho công an thành phố.
Thứ nhì là cái giao diện nó rất là đơn giản, dễ làm, dễ sử dụng.
Và thứ ba nữa là mình quản lý được khách ra vào và quản lý cả số tiền.
Và có thể là quản lý cách để bó qua các công an phường một cách nhanh nhất.
Để giúp các cơ sở kinh doanh lưu trú nắm vững và áp dụng tốt phần mềm thông báo lưu trú.
Lực lượng công an từ huyện đến xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền hướng dẫn cũng như những tiện ích khi sử dụng ứng dụng dịch vụ công trực tuyến.
Và phần mềm quản lý lưu trú ASM cho các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Với phần mềm này, các cơ sở lưu trú vừa quản lý khách hàng.
Vừa thực hiện nghĩa vụ thông báo lưu trú trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Quy trình đăng ký của khách lưu trú thuận tiện, nhanh chóng, chính xác.
Liên thông dữ liệu với cổng dịch vụ công lưu trú của Bộ Công an.
Qua công tác quản lý theo dõi thì một số tiện ích mang lại.
Nhất là liên quan đến việc quản lý lưu trú của ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Của đơn vị công an phường được triển khai đảm bảo theo yêu cầu nghiệp vụ của đơn vị ngành.
Thứ hai, đối với lại các cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn phường.
Việc tiện ích mang lại đối với họ là hoàn toàn thực hiện trên môi trường mạng.
Là liên quan đến việc mà thực hiện cái nghĩa vụ thông báo lưu trú đối với cơ quan công an thì họ đã thực hiện đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Nam hiện đang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú về phần mềm thông báo lưu trú ASM.
Cũng như những tiện ích mang lại, tổ chức tập huấn, bố trí hạ tầng.
Lắp đặt hệ thống máy móc, thiết bị để triển khai thực hiện tại cơ sở.
Thường xuyên hướng dẫn người dân thực hiện thông báo lưu trú trên môi trường điện tử.
Qua đó góp phần hoàn thiện những phương thức, cách làm mới, tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân trong các hoạt động của đời sống.
Để phục vụ tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngay từ tháng đầu năm 2000.
Kim ngạch thủy sản tăng tốc mạnh trong hoạt động xuất khẩu.
Tính đến hết tháng 2 năm 2024, kim ngạch xuất khẩu của ngành đạt trên 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 23% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo số liệu từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Xuất khẩu thủy sản tháng 2 năm 2024 ước đạt 564 triệu đô la Mỹ, giảm 8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và sắp đánh giá, mức sụt giảm này vẫn là con số tích cực vì tháng 2 năm nay có kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Sau Tết Nguyên đán thông thường, nhu cầu sẽ chững lại một chút.
Do vậy xuất khẩu sang Trung Quốc sẽ không tăng mạnh như tháng 1.
Tuy nhiên cũng đã bắt đầu vào mùa chay nên nhu cầu thủy sản quay trở lại các nước phương Tây và nhiều thị trường.
Tính tới hết tháng 2, xuất khẩu tôm và cá ngừ đều tăng 37% so với cùng kỳ.
Trong khi xuất khẩu cá tra tăng 15% và các loại cá khác tăng 8%.
Riêng xuất khẩu mực bạch tuộc giảm nhẹ 1%.
Xuất khẩu tôm có tín hiệu khả quan ở nhiều thị trường như Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Canada, Australia.
Đặc biệt tại thị trường Trung Quốc, nhu cầu đang phục hồi tốt.
Trong khi các nước xuất khẩu cạnh tranh là Ecuador đang bị cảnh báo bởi tôm có chất sulfit.
Và vấn đề cước vận tải tăng do căng thẳng Biển Đỏ.
Cũng khiến cho nhập khẩu tôm Ecuador vào Trung Quốc sụt giảm.
Giá vé máy bay trên các chặng từ Bắc vào Nam như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu hạ nhiệt.
Giảm đến một nửa so với từ 1 đến 2 tuần trước.
Theo ghi nhận, giá vé khứ hồi Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh các ngày cuối tuần sau, 15 đến 17 tháng 3.
Giảm xuống mức thấp nhất từ 3,5 triệu đồng đã bao gồm thuế phí.
Tương tự các chặng Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh đi thành phố Hồ Chí Minh. Vé khứ hồi cuối tuần tháng 3 cũng chỉ từ 3 triệu.
Trong các ngày cuối tuần đầu tháng 4, giá vé khứ hồi chặng từ Hà Nội đến các địa điểm du lịch nổi tiếng.
Như Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc cũng giảm mạnh.
Trong đó, vé khứ hồi Hà Nội Phú Quốc thấp nhất từ 3,4 triệu đồng.
Hà Nội Nha Trang từ 3,5 triệu đồng, Hà Nội Đà Lạt từ 3,6 triệu đồng.
Nhìn chung, mặt bằng giá vé máy bay nội địa sẽ giảm do qua giai đoạn cao điểm Tết.
Nhu cầu đi lại của hành khách hạ nhiệt.
Từ nay đến cuối tháng 5, ngoại trừ dịp lễ 30 tháng 4 là giai đoạn thấp điểm của hàng không nội địa.
Sau Tết Nguyên đán, giá vàng trên thị trường phi mã, đặc biệt là vào trước ngày vía thần tài.
Những tưởng rằng thì giá vàng sẽ giảm sau ngày này.
Nhưng bất chấp quy luật tự nhiên, vàng bất ngờ phi mã, giá vàng đã lập kỷ lục mới.
Ở mức là 82 triệu đồng một lượng.
Và không chỉ vàng miếng mà giá vàng nhẫn cũng tăng mạnh và trở nên khan hiếm.
Đầu tháng 1 năm 2024, giá mua vào vàng nhẫn là 60,8 triệu đồng một lượng.
Và bán ra là 62,3 triệu đồng một lượng.
Nếu mua vàng, tính đến thời điểm hiện tại, nhà đầu tư sẽ lời khoảng 6 triệu đồng một lượng.
Nếu gửi tiết kiệm 62 triệu đồng kỳ hạn 2 tháng cùng thời điểm với lãi suất cao nhất 4,3% một năm.
Thì sau 2 tháng, nhà đầu tư nhận được 450.000 đồng.
Việc mua vàng nhẫn cũng được ưa chuộng hơn vì tiền đầu tư không quá cao.
Hiện tại là mình cũng đang có đầu tư vàng, nhưng mà thiên hướng của mình hiện tại là vẫn đang tập trung.
Về vàng nhẫn hơn, tại vì cái giá cả nó cũng sẽ phù hợp cho cái việc mình tích trữ hơn so với vàng miếng.
Và mình nghĩ là cũng sẽ có nhiều người có cùng quan điểm chung với mình là việc mua một chỉ vàng.
Hai chỉ vàng hay năm chỉ vàng nó sẽ đơn giản hơn và nó sẽ dễ dàng tích trữ hơn so với việc mình mua vàng miếng.
Tâm lý của nhiều người mua vàng hiện nay là muốn tích trữ tài sản vì lãi suất các ngân hàng hiện nay quá thấp.
Trong khi các kênh đầu tư khác như bất động sản.
Vẫn chưa khởi sắc. Muốn đầu tư thì phải có vốn nhiều.
Chỉ số chứng khoán Việt Nam tăng lên 1.254 điểm, mức cao nhất trong gần 1,5 năm qua.
Nhưng vẫn chưa thể ổn định, trong khi nhà đầu tư phải có nền tảng kiến thức.
Tôi nghĩ thị trường vàng hiện nay nó đang có cái dấu hiệu nóng và đột biến do cái giá vàng trên thế giới cũng đang tăng trở lại.
Cộng thêm cái nhu cầu vàng thật ở trong nước cũng có do tính chất mùa vụ.
Cộng thêm cái tâm lý của một số đại bộ phận người dân là khi họ nghe giá vàng tăng lên thì họ lại có khuynh hướng là mua theo.
Để mình thứ nhất là họ lo ngại là giá vàng còn tiếp tục tăng nữa.
Dẫn đến là họ sẽ bị thiệt nếu mà họ sẽ mua trong tương lai.
Hoặc là có một số người dân thì họ với cái vấn đề là.

Trước hiện tượng giao dịch vàng nhẫn tăng mạnh, chuyên gia kinh tế cho rằng việc mua vàng tích lũy chính đáng hoàn toàn tốt.
Nhưng không nên quá lo lắng chạy theo đám đông, mua vàng mất kiểm soát.
Điều này vô hình đẩy giá vàng lên cao, tạo thị trường vàng nóng lên đột ngột.
Có thể làm ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Khi mà cái tiền nhàn rỗi của nhà đầu tư mà tất cả nằm trong vàng thì nó sẽ không chảy ra được nền kinh tế.
Và điều đó rất khó để chúng ta có thể là tiếp tục tái đầu tư và tiếp tục là thúc đẩy tăng trưởng kinh tế tốt hơn.
Thì cái việc mà tích trữ vàng, tiết kiệm bằng vàng thì có thể gây hại cho nền kinh tế về dài hạn.
Nên là chúng ta cũng cần cân nhắc và đưa ra những cái kênh đầu tư chẳng hạn như là thị trường chứng khoán.
Nó hấp dẫn hơn, làm thế nào để mà tái cấu trúc thị trường chứng khoán hấp dẫn hơn.
Mà biến nó trở thành một cái kênh đầu tư và thu hút vốn hữu hiệu cho nền kinh tế.
Thì đó sẽ là một cái giải pháp tốt hơn và giúp hạn chế cái việc là vàng hóa trong nền kinh tế như hiện nay.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo nhà đầu tư và người dân khi đầu tư vàng.
Cần theo dõi biến động từng giờ của thị trường vàng trên thế giới và Việt Nam.
Đồng thời không nên lướt sóng ở thời điểm này bởi thị trường vàng biến động rất khó lường.
Khoảng cách chênh lệch quá lớn, lên đến 17 triệu đồng mỗi lượng.
Trong khi đó, giá vàng càng tăng thì chênh lệch giữa mua và bán cũng càng xa, tới 2 triệu đồng.
Về lâu dài, giá vàng trong nước cũng sẽ biến động tăng giảm theo giá thế giới.
Nên việc đảo chiều có thể xảy ra.
Khu chợ Chồm Hổm, Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang có một khoảng đất hình tam giác độc đáo.
Và là điểm đến thu hút nhiều khách du lịch với cảnh mua bán náo nhiệt.
Chợ Vị Thanh hay còn được biết đến theo tên gọi khác là chợ Chùm Hổm.
Nằm giữa ba khu nhà lồng, thành khoảng không hình tam giác là nét đặc trưng của khu chợ.
Khu chợ họp vào lúc 2 giờ sáng kéo dài đến khoảng từ 8 đến 9 giờ tối.
Nhìn từ trên cao xuống, những sạp hàng được bày bán ngăn nắp.
Không bàn ghế, tiểu thương ngồi chồm hổm trên nền gạch xi măng để buôn bán.
Chính vì sự độc đáo của khu chợ đã thu hút nhiều khách du lịch nội địa tham quan mua sắm.
Sự độc đáo của khu chợ Chồn Hổn khi họp chợ lúc trời chưa sáng.
Là tiểu thương mỗi người đeo một đèn pin trên đầu để soi.
Nhiều sạp bắt đèn bằng nguồn điện bình ắc quy.
Nhờ nét đặc biệt ngay ngắn và độc đáo này mà chợ Vị Thanh thu hút được nhiều du khách đến tham quan mua sắm.
Gian hàng được các tiểu thương bày trí ngay ngắn.
Được bảo vệ và kiểm tra nhắc nhở thường xuyên.
Không chỉ người bán mà khách mua hàng cũng trang bị đèn pin để soi đường xem hàng.
Nhìn từ trên cao xuống, chợ Chùm Hổm nằm lọt giữa ba dãy nhà lồng.
Trong những ngày thành phố Hồ Chí Minh kéo dài nắng nóng bất thường.
Nhiệt độ ngoài trời lên tới 40 độ C.
Để bảo vệ sức khỏe mỗi khi ra đường.
Người dân đều trang bị đồ chống nóng.
Khiến cho thị trường này bước vào mùa sôi động.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những ngày qua, người dân tại tp Hcm tiếp tục hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt từ sáng sớm.
Ứng dụng dự báo về tia cực tím toàn cầu.
Dự báo chỉ số tia cực tím UV tại tp hcm luôn ở mức cực đại.
Đặc biệt nguy hại từ 8 giờ đến 16 giờ.
Chỉ số ở mức này cực kỳ nguy hiểm cho da khi ra đường trong thời điểm này.
Chị Ngọc Quý có nhiều năm bán đồ chống nắng trên đường Điện Biên Phủ.
Thuộc phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm cho biết.
Nắng nóng bất thường đã diễn ra từ trước Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, nhu cầu của người dân, đặc biệt là phái nữ về váy áo chống nắng tăng mạnh suốt tuần qua.
Trung bình mình bán một ngày khoảng 10 bộ trở lên.
Còn váy thì bán được nhiều hơn.
Với cái giá mềm mình bán được hơn.
Hàng chống nắng có thể sử dụng lâu dài nhiều năm.
Vì vậy, để kích thích nhu cầu mua sắm.
Bà chủ cửa hàng cũng đặt xưởng may nhiều mẫu mã váy áo thời trang, trẻ trung hơn.
Để đáp ứng nhu cầu mọi người.
Theo chia sẻ của người bán, những mẫu mới ra sẽ có giá nhỉnh hơn mẫu cũ.
Giá tiền cũng phụ thuộc vào chất liệu vải.
Hàng váy áo chống nắng thời trang giao động từ dưới 150.000 đồng.
Đến trên 200.000 đồng hoặc 500.000 đồng tùy mẫu mã và chất liệu.
Cọt tông có thành phần chống tia UV là những sản phẩm được ưa chuộng.
Ngoài ra, đồ chống nắng cho nam giới, cho trẻ em cũng được bổ sung nhiều mẫu mã.
Đến 500 để mà mua được một bộ áo chống nắng.
Tại vì là giữa cái thời tiết Sài Gòn nó đang rất là nóng như thế này.
Thì cái áo chống nắng nó giống như là một cái vật bất ly thân của mình.
Thì mình không thể nào mà mình thiếu khi ra đường được.
Nó không chỉ đơn giản là mình để mình chống nắng.
Để cho da không đen mà nó còn là chống những cái tia UV.
Để nó bảo vệ da của mình.
Nó khỏi những cái tác hại của ánh nắng.
Thường thì trong một năm thì mình sẽ mua khoảng 3 đến 4 bộ đồ.
Để mà có thể mặc thay đổi.
Tại vì thật ra thì cái áo chống nắng thì mình mặc rất là thường xuyên.
Và nên là nó cũng sẽ xuống.
cái chất lượng của nó cũng sẽ xuống theo thời gian
Nên là mình đa số thì mấy tháng thì mình sẽ đổi đồ chống nắng một lần.
Trưa nay chị đi hình như toàn 35, 36 độ thôi.
Nóng mà nắng.
Mà đồ chống nắng thì tất nhiên là nó phải đủ tiêu chuẩn.
Nó phải kín và phải dày.
Chứ nhiều cái áo mà nó mỏng quá.
Mặc nó vẫn như không ấy.
Thì một cái bộ đồ chống nắng như thế.
Thì nó phải từ 300 đến 400 nghìn.
Còn như áo không thì nó lại bình thường.
Nó có rất nhiều loại, nó đa dạng.
Nhưng mà để mà bình quân.
Thì tầm 300 đến 400 nghìn.
Được một bộ đồ chống nắng đẹp.
Không chỉ các sản phẩm chống nắng bình dân đắt hàng.
Ghi nhận tại các trung tâm thương mại.
nhiều người đều thấy nhu cầu mua trang phục chống nắng cao cấp
Cũng tăng nhiệt theo thời tiết.
Nhiều người sẵn sàng.
Chi đậm để sắm các đồ chống nắng nhập khẩu.
Được quảng bá là làm mát.
Chống tia UV với thiết kế thông minh.
Tại một số cửa hàng.
Vị trí bắt mắt nhất ngay gần cửa ra vào.
Dễ nhìn thấy, dễ tìm kiếm.
Chính là bày bán trang phục chống nắng.
Mỏng, nhẹ, màu sắc tươi sáng.
Trang giả, vải mắt lưới.
Với cam kết từ nhà sản xuất.
Chống hơn 90% tia UV.
Là những ưu điểm của những sản phẩm này.
Giá cả giao động từ hơn 500.000 đồng.
Đến sấp xỉ 1 triệu đồng trên một chiếc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.